Trong đợt ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cảnh sát giao thông tp hcm tập trung triển khai kiểm tra, xử lý vi phạm.
Không để tái diễn hoạt động phức tạp về giao thông.
Ngay trong ngày đầu kiểm tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện 209 trường hợp vi phạm.
Trong ngày đầu ra quân cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024 và các lễ hội đầu xuân, Cảnh sát giao thông tp Hcm đã tổng kiểm soát.
Phương tiện gồm 294 ô tô khách, 603 ô tô tải, 140 ô tô con, 112 container,
Mô tô và hai phương tiện khác.
Trên quốc lộ 1 qua địa bàn, đã lập biên bản xử lý 209 trường hợp, gồm 20 ô tô khách.
Ô tô tải, 6 ô tô con, 5 container, 139 mô tô, 2 phương tiện khác.
trong cao điểm tết nguyên đáng từ ngày mười một tháng một đến ngày hai mươi chín tháng hai năm hai nghìn hai mươi
2024.
Sẽ tập trung triển khai kiểm tra, xử lý vi phạm, không để tái diễn hoạt động phức tạp.
Về trực tự an toàn giao thông, tụ tập, đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng.
Đặc biệt là tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn nhằm tạo văn hóa.
Đã uống rượu bia không lái xe trong nhân dân.
Kiểm soát chặt chẽ các phương tiện hoạt động vận tải, kịp thời phát hiện vi phạm.
Sử dụng ma túy khi tham gia giao thông, cũng như xử lý các hành vi vi phạm tốc độ.
Chở hàng quá tải, quá khổ, nhồi nhét khách, chở quá số người quy định.
Đón trả khách không đúng nơi quy định, không chấp hành tín hiệu điều khiển giao thông.
Đi ngược chiều, lùi xe trên đường một chiều và các hành vi vi phạm khác.